Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực thực hiện nhiều biện pháp để kéo giảm ùn tắc giao thông.
Những nội dung cụ thể vừa được đưa ra trong kế hoạch triển khai hoạt động giao thông vận tải năm 2020.
Hà Nội đặt mục tiêu phấn đấu giải quyết từ 8 đến 10 điểm ùn tắc giao thông năm 2019 chuyển sang.
Xử lý kịp thời những điểm có nguy cơ phát sinh ùn tắc mới.
Tiếp tục tập trung thực hiện các giải pháp để giảm ùn tắc giao thông.
Hạn chế phát sinh các điểm ùn tắc mới và không để xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài trên 30 phút.
Còn Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ triển khai thí điểm dịch vụ cho thuê xe đạp.
Sau khi có ý kiến chấp thuận chủ trương thực hiện của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Giải pháp này nhằm đa dạng hóa các phương thức giao thông đô thị, khu vực trung tâm thành phố.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Góp phần kéo giảm ùn tắc giao thông và giảm thiểu ô nhiễm môi trường.